Dụng SIM kích hoạt sẵn. Điểm mà gọi là điểm, trước đây chúng ta gọi là điểm đăng ký thông tin thuê bao, bây giờ chúng ta thống nhất lại là điểm cung cấp dịch vụ viễn thông mà chủ yếu là của chính các doanh nghiệp, sẽ có giải pháp để mà tạo điều kiện hơn cho người sử dụng có thể dễ dàng đăng ký. Cho nên là trong cái dự thảo nghị định mới thì sẽ đưa ra những cái biện pháp để mà làm sao đủ sức răn đe hơn để doanh nghiệp có thể là hợp tác hơn. Đặc biệt, Bộ Thông tin và Truyền thông yêu cầu doanh nghiệp xây dựng và triển khai công nghệ tự động nhận dạng hình ảnh.
Ứng dụng trí tuệ nhân tạo hỗ trợ gia tăng tính chính xác trong việc đăng ký thông tin thuê bao.
Hiện ứng dụng đang được các đơn vị thử nghiệm.
Đồng thời, người dân cũng cần có ý thức trong việc ngăn chặn sim giác bằng cách không mua bán sim kích hoạt sẵn.
Không cho cá nhân hoặc các tổ chức mượn giấy tờ để đăng ký thông tin thuê bao, sử dụng sim thuê bao đúng thông tin cá nhân.
Nếu thực hiện nghiêm túc.
Tin rằng sim giác sẽ được thu hồi hết, đem lại cho người dân sự thoải mái, yên tâm khi sử dụng.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, một chủ nhà hàng ở xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa cho biết.
Là vừa mua được một con cá leo còn sống nặng hơn 80 kg.
Dài gần 2 mét từ một cần thủ ở thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Nhà hàng dự tính sẽ xẻ thịt con cá này để bán với giá là 500.000 đồng một kg.
Còn theo cần thủ câu được cá leo cho biết, ông thường có thú câu cá ở khu vực sông Krông Anna.
Đoạn qua thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Vào ngày 20 tháng 7, trong lúc đang câu thì con cá dính mồi.
Nên ông đã phải nhờ thêm người vật lộn nhiều giờ mới đưa được con cá leo lên bờ.
Và đây là con cá lớn nhất từ xưa đến nay mà ông câu được.
Trong những năm gần đây, ở tỉnh Đắk Lắk, thi thoảng.
Người dân vẫn câu được những con cá leo, cá lăng đuôi đỏ nặng từ 30 cho đến gần một tạ trên sông Sêrêpốk và sông Krông Anna.
Theo Tổng cục Hải quan, xuất khẩu cao su của Việt Nam trong tháng 6 năm 2019 tăng 58,4% về lượng.
Và tăng 56,1% về trị giá so với tháng 5 năm 2019, đạt 122.750 tấn, trị giá 174,45 triệu đô la Mỹ.
Lượng cao su xuất khẩu 6 tháng đầu năm 2019 đạt 614.300 tấn, trị giá 841,83 triệu đô la Mỹ, tăng.
Tăng 8,9% về lượng và 2,6% trị giá so với cùng kỳ năm 2018.
Trung Quốc vẫn là thị trường nhập khẩu cao su số 1 của Việt Nam, chiếm 64,3% tổng lượng xuất khẩu.
Sau thị trường Trung Quốc là các nước EU chiếm 7,4% và các nước Đông Nam Á chiếm 4,8% tổng lượng cao su xuất.
Tuy nhiên, xuất khẩu cao su sang thị trường Trung Quốc đang có xu hướng giảm mạnh so với cùng kỳ năm trước.
Trong khi xuất khẩu sang Ấn Độ, Hàn Quốc, Malaysia lại tăng.
Cơ cấu thị trường xuất khẩu cao su trong năm 2019 so với cùng kỳ năm trước có thêm các thị trường như Sri Lanka.
Bangladesh và Peru với lượng đạt gần lần lượt là 3.900 tấn, 3.400 tấn và 793 tấn.
Đây là thành quả bước đầu của chiến lược xây dựng hệ thống thị trường xuất đa dạng, giảm thiểu sự phụ thuộc.
Vào một vài thị trường khi có biến động sẽ mang đến rủi ro.
Nắng nóng kéo dài và lượng mưa thấp hơn trung bình các năm là nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng hạn hán.
Thiếu nước đang diễn ra tại miền Trung.
Những địa phương đang bị hạn hán thiếu nước nghiêm trọng là Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế và Bình Định.
Tại Bình Định, nắng nóng liên tục từ đầu năm đến nay thì đã khiến cho các hồ chứa trên địa bàn dần cạn kiệt nguồn nước.
Hàng ngàn hecta lúa vụ hè thu đang đối mặt với nguy cơ chết khô do hạn hán nghiêm trọng nhất từ trước đến nay.
Vụ hè thu 2019, tỉnh Bình Định đã gieo xạ 42.526 ha, trong đó có 9.104 ha lúa hè, 33.422 ha lúa thu và 1.203 ha cây trồng cạn.
Tình trạng nắng nóng kéo dài trong thời gian qua và thời điểm hiện tại đã khiến hầu hết các hồ chứa nước trên địa bàn cạn kiệt đến mực nước chết.
Tính đến thời điểm này, toàn tỉnh có hơn 11.400 hecta lúa vụ thu thiếu nước, trong đó có 4.545 hecta phải dùng nhiều biện pháp chống hạn, 6.900 hecta phải bơm vượt định mức, có 480 hecta lúa đã chết, còn lại 4.064 hecta đang tiếp tục chống hạn.
Nghiêm trọng nhất tại trạm bơm Chánh Khoan, huyện Phù Mỹ, khai thác nước từ đầm Trà Ổ.
Đến nay, mực nước hồ xuống thấp âm 0,60 m, thấp hơn mực nước cảnh báo xâm ngập mặn 0,15 m.
Đã làm cho 186 hectare bị khô héo.
Khu vực huyện Tây Sơn do nguồn nước đập dâng bị suy giảm nhanh đã làm cho 9 hecta bị chết, 20 hecta bị khô héo.
Người dân các địa phương đang đối mặt với nhiều khó khăn.
Từ hồi giờ chưa có thiếu, bữa nay năm nay mới thiếu cô.
Mà nay nữa là đi bom năm ba lần bom rồi này, mà bây giờ bom đây là lần thứ ba.
Mà đi từ hồi 1 giờ sáng tới bây giờ canh đã bút rắm rồi.
Hiện tại, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định đã chỉ đạo ngành chức năng cùng các địa phương triển khai các giải pháp chống hạn, tưới nước tiết kiệm, luân phiên trên các cánh đồng, đồng thời khai thác nước từ các giếng bơm để có nguồn nước tưới cho cây lúa và hoa màu vụ hè thu.
Tuy nhiên, công tác chống hạn gặp rất nhiều khó khăn.
Dự kiến nếu tiếp tục nắng nóng, không mưa thì đến ngày 30 tháng 7, diện tích lúa bị chết trên địa bàn tỉnh tăng thêm 1.123 hectare.
Theo lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, bên cạnh cứu lúa vụ hè thu 2019, địa phương cần có sự chuyển đổi mùa vụ để phù hợp với diễn biến thời tiết bất thường trong thời gian tới. Chúng tôi đề nghị là có thể chúng ta cấy lúa vụ lúa đông xuân, nhưng mà sau đó là chúng ta sẽ làm vụ màu chứ không trồng lúa ở trong vụ hè thu này.
Thường xuyên hạn hán ở cái mùa này và hầu hết những cái mô hình đã chuyển đổi từ lúa bấp bênh kém hiệu quả sang cây trồng khác như là cây rau, cây đậu đỗ, kể cả là cây nguyên liệu thức ăn gia súc thì đều cho hiệu quả kinh tế cao hơn so với trồng lúa. Trước mắt, tỉnh Bình Định đề nghị chính phủ hỗ trợ nguồn kinh phí khoảng 56 tỷ đồng để địa phương tiếp tục triển khai các giải pháp chống hạn vụ hè thu năm 2019 và đáp ứng nguồn nước sinh hoạt cho người dân.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với vùng hội tụ gió lên đến mực 3.000 m, từ đêm ngày 19 đến trưa ngày 20 tháng 7, các khu vực trên địa bàn tỉnh Yên Bái có mưa.
Có nơi mưa rất to và rông, gây thiệt hại về nhà cửa của người dân và công trình giao thông tại hai huyện Trạm Tấu, Mù Cang Chải của tỉnh Yên Bái.
Hiện tại thì các địa phương đang tập trung khắc phục hậu quả, tăng cường công tác chỉ đạo từ huyện đến cơ sở, triển khai nghiêm túc phương châm 4 tại chỗ để ứng phó với lũ ống, lũ quét và sạt lở đất.

Huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện đã tập trung chỉ đạo các lực lượng theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, kiểm tra rà soát các khu dân cư ven sông suối, hạ lưu các hồ đập, vùng trũng thấp, vùng có nguy cơ sạt lở, lũ quét để chủ động sơ tán người dân đến nơi an toàn. Thông báo cho người dân phương tiện không vượt qua sông suối, qua các đường tràn khi mưa lũ lớn xảy ra. Đồng thời chỉ đạo các cấp ủy chính quyền các xã thực hiện nghiêm túc việc trực ban 24 trên 24 giờ.
Sau khi nước rút, các địa phương trong tỉnh Yên Bái đã tập trung khắc phục thiệt hại trong sản xuất. Chính quyền các địa phương khẩn trương rà soát lại số diện tích cây trồng bị thiệt hại, các công trình, đường giao thông bị sạt lở, hư hỏng để có biện pháp khắc phục, giúp người dân an tâm đi lại sản xuất.